Với chủ đề Tài chính toàn diện trong xu thế phát triển của nền kinh tế không dùng tiền mặt.
Hội thảo triển lãm Banking Việt Nam năm 2019 đã được tổ chức hôm nay tại thủ đô Hà Nội do Ngân hàng Nhà nước chủ trì.
Thực hiện chỉ thị số 12 của Thủ tướng Chính phủ, ngành ngân hàng đã xây dựng, cung cấp dịch vụ tài chính toàn diện.
Và thúc đẩy hoạt động thanh toán không dùng tiền mặt.
Hội thảo Banking Việt Nam 2019 đã trao đổi các mô hình giải pháp phát triển tài chính toàn diện.
Các công nghệ tiên tiến, kinh nghiệm quốc tế nhằm thúc đẩy hoạt động thanh toán không dùng tiền mặt.
Trong khuôn khổ của sự kiện, hoạt động triển lãm cũng đã diễn ra với sự tham gia của 29 đơn vị hoạt động trong lĩnh vực ngân hàng.
Fintech và các giải pháp công nghệ thông tin phục vụ ngành ngân hàng.